Công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Quang Công.
Trú tại thành phố Đà Lạt là chủ thầu xây dựng để điều tra về hành vi vi phạm quy định an toàn lao động.
Để đất sạt lở đè chết một công nhân trong quá trình thi công nhà ở trên địa bàn.
Trước đó, ngày 9 tháng 3 năm 2023, ông Ngô Văn Giang, chú tại huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Cùng một số người khác đang dọn dẹp khu vực thi công xây dựng phần móng nhà cho một gia đình ở thành phố Đà Lạt.
Bất ngờ ta lui đất cao khoảng 3 mét gần đó đổ sập xuống, hậu quả khiến ông Giang tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra thì công an thành phố Đà Lạt đã có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp khám nghiệm điều tra.
Đồng thời phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng tiến hành giám định.
Xác định chủ thầu xây dựng công trình đã vi phạm quy định an toàn lao động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.